Trong 5 ngày trở lại đây, nhà vườn trồng thanh long ở tỉnh Long An đang thu hoạch mùa trái chính vụ.
Cung vượt cầu đã làm cho giá thành thanh long ruột đỏ lao dốc từ mức 20.000 đồng đến 25.000 đồng một kg xuống còn 7.000 đồng đến 10.000 đồng một kg loại tốt.
Thanh long ruột trắng từ mức 15.000 đồng một kg giảm xuống mức 3.000 đồng một kg.
Toàn tỉnh hiện có khoảng 10 hectare thanh long, trong đó huyện Châu Thành chiếm diện tích lớn nhất với hơn 8.300 hectare.
Sản lượng khoảng 45.000 tấn. Đến chiều ngày 2 tháng 10, toàn huyện chỉ mới thu hoạch được khoảng 50% sản lượng, dự kiến khoảng 5 ngày nữa mới thu hoạch dứt điểm. Chín đỏ đều, ngoe cứng cứng là 3.500, còn phần còn lại là 2.000. Mùa này thanh long nhiều là do cái cuối năm, cho nên là cái bà con tưởng là cái giá nó mắc, nhưng mà cái đợt rồi là thanh long 20.000 ký, cho nên đợt này bà.
Cung vượt cầu đã làm cho giá thanh long giảm mạnh. Nhiều thương lái đã đặt tiền cọc mua thanh long trước đó với giá từ 20 đến 25.000 đồng một kg, thì nay đã phải chọn phương án bỏ cọc để giảm bớt thua lỗ.
Trong thời gian gần đây thì thanh long chính vụ tập trung ra trái rất nhiều. So với thị trường thì hiện nay là thị trường tiêu thụ không hết, không kịp.
Là còn một số thanh long nó còn tồn tại vườn. Vụ thanh long chính vụ năm 2018 cho rất nhiều quả so với những năm trước và đồng loạt chín vào cùng một thời điểm nên thị trường tiêu thụ không kịp nên thanh long còn tồn nhiều tại vườn.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân huyện Châu Thành đã kêu gọi các cơ sở thu mua và các tổ chức doanh nghiệp cố gắng thu mua để giảm bớt thiệt hại cho bà con.